Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, cho đêm nay thì tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ vẫn có mưa rông mạnh.
Trong khi đó ở phần còn lại của khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên Nam Bộ thì mưa rông có xu hướng giảm.
Cụ thể tại Bắc Bộ sẽ tiếp tục duy trì mưa vừa, mưa to.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 50 đến 120 mm, có nơi là trên 180 mm.
Mưa lớn rồn rập trong thời đoạn ngắn dễ khiến cho đất đá trở nên tơi xốp.
Vì vậy, người dân cần đề cao cảnh giác với hiện tượng sạt lở đất, lũ quét rất dễ xảy ra.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt độ trên khu vực chưa tăng cao, đạt ở mức là từ 23 đến 32 độ.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An thì cũng có mưa rào và dông rải rác.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Nền nhiệt tại đây cũng chưa tăng cao khi chỉ ở mức là 25 đến 32 độ.
Trong khi đó, phần còn lại của khu vực Trung Bộ.
Hà Tĩnh kéo dài đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận thì chỉ có mưa vài nơi vào thời điểm chiều tối.
Với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Còn ban ngày thì đều có nắng nhiều với mức nhiệt trưa chiều mai đạt trong khoảng là 35 ba mươi bảy độ.
Có nơi đạt ngưỡng nắng nóng gây gắt khi mức nhiệt còn vượt ngưỡng 37 độ.
Sang về phía Nam, do gió mùa Tây Nam hoạt động yếu nên cả hai khu vực là Tây Nguyên và Nam Bộ.
Mưa sẽ có xu hướng giảm hơn về cường độ so với những ngày trước đó.
Phổ biến chỉ có mưa rào nhẹ giải rác xuất hiện trong thời đoạn ngắn lúc chiều tối.
Còn ngày thì trời có nắng với nền nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ.
Ở Tây Nguyên nhiệt độ từ 20 đến 32 độ, còn Nam Bộ là từ 25 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Đến với thời tiết trên Biển Đông, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Phổ biến không mưa, gió Tây Nam cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa vài nơi, gió Tây Nam cấp 5.
Nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Thời tiết tại thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa vừa, cục bộ có mưa to và rông, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.